Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, do không khí lạnh không tăng cường thêm xuống nước ta và vùng hội tụ gió cũng yếu dần.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ mưa sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ lên ngưỡng 11 đến 20 độ.
Tuy nhiên sau đó, từ ngày mùng 2 tháng 1, khi không khí lạnh tăng cường trở lại thì nền nhiệt sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 2 ngày tới cũng nằm trong xu hướng giảm mưa.
Cùng nền nhiệt vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại nhưng có phần tăng nhẹ, giao động từ 9 đến 21 độ.
Và sau đó cũng sang ngày mùng 2 thì cùng với sự tăng cường của không khí lạnh, nền nhiệt sẽ giảm nhẹ trở lại.
Với miền Trung, dưới tác động của không khí lạnh nên tiếp tục có mưa, tập trung ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Tuy nhiên lượng mưa có xuống giảm dần, nền nhiệt tại đây có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 11 đến 21 độ, phần phía Bắc trời rét đậm.
cần lưu ý là từ ngày mùng hai đến ngày ba nền nhiệt sẽ giảm nhẹ
Với sự bổ sung của không khí lạnh thì mưa rông cũng trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, mưa cũng có xuống giảm dần.
Nhưng từ ngày mùng 2 thì mưa sẽ tăng trở lại cùng với sự dồn xuống của không khí lạnh.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây giao động từ 18 đến 26 độ, phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ.
Mưa ít hơn với mức nhiệt trong khoảng từ 20 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ, 3 ngày tới phổ biến chỉ có mưa ở một vài nơi.
ngày có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực giao động từ 13 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, 3 ngày tới cũng có mưa vài nơi.
Riêng chiều tối ngày hai tháng 1 năm 2023 sẽ có mưa rải rác.
nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này giao động trong khoảng từ hai mươi chín ba mươi hai độ